Và đến ngày hôm qua thì cả nước đã thực hiện được gần 47,5 triệu mũi tiêm vaccine phòng COVID-19.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đang có kế hoạch phân bổ gần 1 triệu liều vaccine Pfizer cho 13 địa phương.
Bệnh viện, viện thuộc trung ương, các đơn vị, ngành trong cả nước.
Số vaccine này được mua từ nguồn ngân sách nhà nước.
Đây là đợt phân bổ vaccine thứ 55 tại Việt Nam.
Trong đợt này, Hà Nội nhận 137.000 liều, Thành phố Hồ Chí Minh nhận 170.820 liều.
Còn lại phân bổ cho các tỉnh thành phía Nam.
Đến nay, Việt Nam đã tiếp nhận hơn 61 triệu liều vaccine phòng COVID-19 các loại.
Trong đó, hơn 56 triệu liều đã được phân bổ cho các địa phương, đơn vị.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine cho dân số từ 18 tuổi trở lên của khu vực miền Bắc là 45.
Miền Trung 41,3%, Tây Nguyên 15,2% và miền Nam là 58,9%.